Xảy ra trong ngày 30 tháng 4. Đây là con số do Cục Cảnh sát Giao thông thống kê được trong ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ kéo dài 4 ngày. Và cũng trong ngày hôm nay, tai nạn giao thông đã cướp đi sinh mạng của 15 người và làm bị thương 26 người. Tất cả các vụ tai nạn trên đều xảy ra trên tuyến đường bộ. Như vậy, tính chung trong hai ngày 29 và 30.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé